Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh Đông Bắc Bộ trong sáng sớm mai vẫn có khả năng lập lại tình trạng nhiều mây.
Có mưa, mưa rào, làm gián đoạn đôi chút tới hoạt động giao thông ngoài trời.
Mưa rào dự báo kéo dài đến khoảng ngày 27.
Sang đến ngày 28, mưa có xu hướng giảm nhanh diện vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 26 hai 29 độ.
Sau tăng chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày sau đó.
Tại Tây Bắc Bộ vẫn có mưa rào trong sáng sớm mai.
Riêng khu vực vùng núi Tây Bắc Bộ, cục bộ có thể xảy ra mưa vừa.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa duy trì về lượng và diện trong ngày 27, sau đó giảm dần trong ngày 28.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 28 ba 31 độ và ít biến động trong 2 ngày tiếp theo.
Lui xuống khu vực miền Trung, trong ngày mai có thể có mưa, mưa rào.
Tại khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhưng lượng mưa nhìn chung đã giảm nhiều so với một hai ngày trước đó.
sau đến ngày hai mươi bảy hai mươi tám
Mưa cũng chỉ lác đác xuất hiện vài nơi và nhiệt độ hầu như sẽ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong ngày 26, 27 có thể xuất hiện mưa rào và rông.
Tập trung về chiều tối và tối.
Đến ngày 28, mưa chủ yếu xuất hiện vài nơi, ngày nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới là 28 ba 31 độ, một số nơi cao hơn.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên sẽ có mưa nhiều hơn trong ngày 26.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Tại các tỉnh Nam Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất đạt mức 26 hai 29 độ.
Từ ngày 28, mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực, chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Nam Bộ có mưa rào nhiều nơi trong 2 ngày tới, sau đó sẽ giảm trong ngày 28, chỉ còn tập trung tại Cà Mau.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn, nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến ở mức 29 ba 32 độ trong 2 ngày tới.
Và tăng nhẹ một độ trong ngày.
share cái crypto như thích